Tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ khai mạc phiên họp thường kỳ tháng 11 năm 2015.
Đây là phiên họp gần cuối năm nên chính phủ sẽ tập trung vào việc bàn thảo.
Các giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Trong phiên họp này, Thủ tướng cũng yêu cầu chính phủ thảo luận việc lo Tết cho đồng bào.
Nhất là vùng sâu vùng xa, vùng bị ảnh hưởng bởi thiên tai ngay từ bây giờ.
Phát biểu ý kiến mở đầu phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo.
Vắn tắt kết quả cơ bản của kỳ họp Quốc hội vừa qua, trong đó nêu rõ.
Chính phủ đã trình 45 báo cáo và đã được Quốc hội xem xét thảo luận kỹ lưỡng.
Đặc biệt là một số kế hoạch trung hạn quan trọng.
Một số chủ trương quan trọng do chính phủ trình cũng được Quốc hội thông qua.
Điều đó thể hiện chính phủ đã chuẩn bị công phu, có trách nhiệm.
Thủ tướng biểu dương các bộ ngành liên quan, các bộ trưởng đã có sự chuẩn bị tốt.
Trả lời chất vấn đầy đủ, Thủ tướng yêu cầu tại phiên họp này.
Chính phủ đặt vấn đề cụ thể triển khai kế hoạch ngân sách nhà nước.
Nghị quyết phát triển kinh tế xã hội của Quốc hội năm 2017.

không còn thì cũng không phải là dễ nhưng hạn chế tối đa cơ chế xin trọ
để cất địa phương đều với chủ động tổ chức tiền kế hoạch

Các thành viên chính phủ không để xảy ra tình trạng nói không đi đôi với làm.
Mà phải có các phản ứng chính sách kịp thời. Đi liền với đó là các lời hứa trước Quốc hội. Thế bây giờ các bộ trưởng lên hứa, thủ tướng cũng lên nói cũng phải trả lời trước Quốc hội gì vấn đề.
Mà có làm không?
Hay mình nói như vậy cho vui hay cho lấy lòng trước Quốc hội, đó có phải.
Mình nói và làm, giữa hành động và lời nói, lời nói và hành động ta phải đặt vấn đề rõ hơn thế này.
Anh có cái văn hóa từ chức không?
Có nghị định trong vấn đề này không?
Ai làm việc đó?
Chính là Bộ Nội vụ phải làm việc đó trình Chính phủ.
Luật công chức có đặt vấn đề này.
Có mà chúng ta có làm đâu.
Thủ tướng yêu cầu từ nay đến Tết Nguyên đán, các cấp ngành địa phương phải bảo đảm chăm lo Tết cho nhân dân.
Bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa, nhất là đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng bị thiên tai, kiểm soát thị trường, bảo đảm không để biến động về giá cả.
Thủ tướng cũng lưu ý một số tồn tại bất cập đang nổi lên như chỉ số sáng tạo của Việt Nam sụt giảm, từ đó phải tìm ra nguyên nhân và cách khắc phục.
Vấn đề cải thiện môi trường kinh doanh thuận lợi nhằm mục tiêu năm 2017.
Việt Nam đứng vào nhóm ASEAN hàng đầu về thuận lợi trong môi trường kinh doanh.